Trong những ngày gần đây, một số nước như Mỹ và Nhật Bản, Trung Quốc luôn phải ghi nhận những kỷ lục đáng buồn về hậu quả của dịch bệnh.
Tại Mỹ, mặc dù biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 được giới chuyên gia đánh giá là không gây nguy hiểm chết người bằng các biến thể khác.
Thế nhưng dự báo giới chuyên gia đưa ra ngày 18 tháng 1 cho thấy nước Mỹ có thể sẽ có thêm khoảng 50.000 đến 300.000 người tử vong từ nay cho tới khi dịch giảm dần vào giữa tháng 3 tới.
Kể từ giữa tháng 11 năm 2021 tới nay, số ca tử vong do COVID-19 tại Mỹ vẫn liên tục tăng với khoảng 1.700 ca một tuần và số ca tử vong được ghi nhận tại các nhà dưỡng lão cũng tăng trong 2 tuần qua, mặc dù vẫn thấp hơn nhiều so với năm 2021, bởi hầu hết người dân đã tiêm chủng.
Số ca mắc COVID-19, đặc biệt là biến thể Omicron, tăng cao ở nhiều bang và nhiều người có bệnh nền đã trở bệnh nặng hơn.
Giáo sư Catriona Shear thuộc Đại học bang Pennsylvania, trưởng nhóm nghiên cứu tập hợp các mô hình đại dịch, đã chia sẻ dự báo của nhóm với Nhà Trắng.
Bà nhấn mạnh rằng sẽ có nhiều người mắc COVID-19 hơn trong thời gian tới, kể cả khi mỗi người cảm thấy chính mình ít có nguy cơ nhiễm bệnh hơn.
Cũng theo giáo sư Shea, số ca tử vong của Mỹ sẽ đạt tới ngưỡng đỉnh vào cuối tháng 1.
Hoặc đầu tháng 2.
Nhiều chuyên gia cũng bày tỏ lo ngại số ca tử vong mỗi tuần thậm chí có thể còn vượt mức kỷ lục của năm 2021 và khả năng cao là do biến thể Delta.
Bằng chứng nghiên cứu từ khoảng 70.000 bệnh nhân tại bang California cho thấy biến thể Omicron gây ảnh hưởng nhẹ hơn so với biến thể Delta.
Tỷ lệ bệnh nhân phải nhập viện, cấp cứu, thở máy và dẫn đến tử vong do Omicron gây nên thấp hơn nhiều so với các biến thể khác.
Điều đáng nói là tình trạng quá tải tại các bệnh viện, thiếu y bác sĩ.
Và các điều trị viên cũng là nguyên nhân đóng góp một phần vào tình trạng gia tăng số ca tử vong bởi người bệnh không được chăm sóc đúng mức.
Theo thống kê của báo New York Times, hiện nước Mỹ mỗi ngày ghi nhận khoảng 800.000 ca nhiễm mới.
Con số chưa phản ánh hết tình hình lây nhiễm COVID-19 tại đây bởi nhiều người tự xét nghiệm tại nhà hoặc nhiễm mà không xét nghiệm.
Tuy nhiên, một điều rõ ràng là đại dịch vẫn đang lan rộng và giới chức cũng như từng người dân cần nỗ lực hơn nữa để có thể kiểm soát tình hình cũng như giảm thiểu số ca tử vong ngày càng cao.
Thưa quý vị và các bạn thân mến, nếu như trước đây WHO từng đưa ra dự đoán đại dịch sẽ kết thúc vào năm 2020.
Thì mới đây tổ chức này đã phải lên tiếng cảnh báo các nước tuyệt đối không được chủ quan trước biến chủng Omicron và đại dịch Covid-19 còn lâu mới kết thúc.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus hôm 18 tháng 1 cho hay.
Đề cập đến biến chủng lây lan toàn cầu từ khi được phát hiện lần đầu.
Ở miền Nam châu Phi hồi tháng 11 năm 2021. Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn, nhưng cho rằng nó chỉ gây bệnh nhẹ là sai lầm, chớ nhầm lẫn.
Omicron vẫn dẫn đến nhập viện và tử vong, ngay cả ca bệnh ít nghiêm trọng, cũng đang khiến các cơ sở y tế quá tải.
Người đứng đầu cơ quan y tế của Liên Hợp Quốc cảnh báo đại dịch này còn lâu mới chấm dứt.
Giám đốc chương trình y tế khẩn cấp WHO Michael Ryan cũng cho hay sự gia tăng ca bệnh theo cấp số nhân.
Bất kể mức độ nghiêm trọng của từng loại biến chủng.
Đều dẫn tới gia tăng số ca nhập viện và tử vong không thể tránh khỏi.
Tổng giám đốc WHO cho biết có dấu hiệu cho thấy sự gia tăng ca nhiễm nCoV do Omicron có thể đã tới đỉnh điểm ở một số nước.
Mang lại hy vọng điều tồi tệ nhất của làn sóng mới đã qua, nhưng chưa quốc gia nào thoát khỏi mối đe dọa.
Ông nhấn mạnh cần phải loại bỏ khẩn cấp áp lực lên hệ thống y tế, đặc biệt ở những nước có tỷ lệ bao phủ tiêm chủng thấp.
Bây giờ không phải lúc vẫy cờ trắng từ bỏ, Tedros cảnh báo.
Chúng ta vẫn có thể giảm đáng kể tác động của làn sóng hiện tại bằng cách chia sẻ và sử dụng công cụ y tế hiệu quả.
Đồng thời thực hiện các biện pháp xã hội và sức khỏe cộng đồng mà chúng ta đã biết.
Maria Van Kerkhove, giám đốc kỹ thuật của WHO về COVID-19 cho hay mỗi tuần thế giới ghi nhận khoảng 45.000 ca tử vong do COVID-19.
Đáng lẽ không nên xảy ra tình trạng này bởi chúng ta có công cụ trong tay.
Dữ liệu cho thấy các loại vaccine COVID-19 hiện kém hiệu quả hơn trong bảo vệ chống lây nhiễm Omicron so với các chủng trước.
Một số công ty dược phẩm đang trong quá trình sản xuất vaccine nhắm riêng đến biến chủng Omicron.
Nhưng WHO cho rằng đây chưa phải là phương án lý tưởng thoát khỏi khủng hoảng.
Báo Hong Kong Economic Herald nhận định năm 2022 sẽ lại là năm đầy thách thức đối với các nền kinh tế trên thế giới.
Mức độ nghiêm trọng của tình hình không hề thua kém 2 năm trước đó.
Rủi ro và nguy cơ mà nền kinh tế toàn cầu đối diện sẽ gia tăng.
Việc có hóa giải hiệu quả những rủi ro và né tránh được những nguy cơ hay không.
Cần đến sự phối hợp hành động chung tay đối phó của các nền kinh tế trên toàn cầu.
Các rủi ro lớn đe dọa triển vọng kinh tế toàn cầu năm nay là dịch bệnh và lạm phát.
Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, có thể một lần nữa khiến nền kinh tế toàn cầu tổn thương.
Các biến thể mới của virus SARS-CoV-2 liên tục xuất hiện, thậm chí có xu hướng ngày càng mạnh.
Dịch bệnh ở Mỹ và châu Âu dường như đang rơi vào trạng thái mất kiểm soát.
Trong khi nhiều nước đang phát triển do nguồn lực tài chính hạn chế.
Điều kiện y tế lạc hậu, đang gặp phải rất nhiều khó khăn thách thức.
Nếu trong năm 2022, thế giới không thể khống chế hiệu quả dịch bệnh.
Nền kinh tế toàn cầu tiếp tục bị tổn thương và thế giới có thể một lần nữa rơi vào vòng xoáy đại suy thoái.
Trong khi đó, lạm phát cao ở Mỹ và châu Âu có thể sẽ gây thiệt hại cho nhiều quốc gia và khu vực.
Từ giữa năm 2021 đến nay, lạm phát của Mỹ và châu Âu liên tục tăng mạnh.
Trong đó, tỷ lệ lạm phát tháng 11 năm 2021 của Mỹ là 6,8%, mức cao nhất trong 40 năm qua.
Con số này của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone là 5%, cũng là mức cao nhất trong 25 năm.
Tình hình của châu Âu và Mỹ cơ bản tương đồng, lạm phát cao sẽ không thể được giải quyết trong ngắn hạn.
Tăng trưởng toàn cầu năm 2022 được dự báo ở mức 4,1.
Tăng trưởng kinh tế chậm lại sẽ đi kèm với gia tăng khoảng cách về tốc độ tăng trưởng.
Giữa các nền kinh tế phát triển và các nền kinh tế mới nổi và đang phát triển.
Trong 24 giờ qua, tính đến 6 giờ sáng ngày 18 tháng 1.
Thế giới ghi nhận thêm 1.862.574 trường hợp mắc COVID-19 và 4.481 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 330 triệu ca, trong đó trên 5,56 triệu người không qua khỏi.
Quý vị và các bạn thân mến, các loại vaccine hiện nay vẫn làm tốt công việc ngăn bệnh trở nặng.
Nhắc.
Lại tầm quan trọng của đảm bảo phổ cập bình đẳng vaccine.
Tuy nhiên, chúng ta không thể chủ quan, bởi như WHO cảnh báo, đại dịch này còn lâu mới chấm dứt.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.